Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng lưu ý mỗi cán bộ hội viên phụ nữ công an, đặc biệt là cấp cơ sở, phải xác định rõ mục đích, động cơ phấn đấu, rèn luyện theo đúng chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nghị quyết chỉ thị của ngành công an, tích cực rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, kiên quyết khắc phục tư tưởng tự ti, an phận, vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
Các đơn vị trong cục thực hiện nhiều giải pháp đấu tranh phòng chống tội phạm, chủ động tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội đạt hiệu quả.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh không khoan nhượng với các tổ chức tội phạm, đơn vị khám phá thành công nhiều chuyên án, vụ án lớn, phức tạp, xuyên quốc gia, góp phần ổn định tình hình, tạo niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Từ năm 2015 đến năm 2019 đã xác lập và đấu tranh thắng lợi hơn 180 chuyên án, bắt giữ hàng nghìn đối tượng, xóa trên 500 tụ điểm phức tạp tại các tỉnh thành.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận, biểu dương những nỗ lực và thành tích đã đạt được của Đảng bộ, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự nhiệm kỳ 2015-2020.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ công tác cụ thể trong nhiệm kỳ 2020-2025.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Đảng bộ Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục quán triệt sâu sắc các chỉ thị, nghị quyết, chủ trương của Trung ương Đảng, của Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nhất là nghị quyết số 51 về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia gắn với chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát hình sự, chủ trương của Trung ương về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an các chủ trương giải pháp phù hợp trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự, nâng cao tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố đạt và vượt chỉ tiêu nghị quyết của Quốc hội đề ra năm sau cao hơn năm trước.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh việc chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng Đảng bộ Cục Cảnh sát hình sự thật sự trong sạch, vững mạnh. Mỗi cán bộ.
đồng chí thứ trưởng cũng nhấn mạnh việc chú trọng công tác xây dựng đảng xây dựng đảng xây dựng đảng xây dựng đảng xây dựng đảng xây dựng đảng xây dựng đảng xây dựng đảng
Tại đại hội, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã ghi nhận và biểu dương những thành tích và sự đóng góp của lực lượng công an tỉnh Bình Phước vào các thành tựu mà tỉnh Bình Phước đạt được sau hơn 20 năm tái lập.
Đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo về công tác đảm bảo an ninh trật tự, chỉnh đốn Đảng và xây dựng lực lượng, Đảng bộ Công an tỉnh Bình Phước phải quán triệt phương châm là giữ ổn định để phát triển.
Trong lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị phải chủ động, quyết liệt bằng các giải pháp cụ thể, nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu cho lãnh đạo bộ và tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, phối kết hợp với các sở ngành, các địa phương kịp thời xử lý cương quyết, khôn khéo các tình huống phức tạp về an ninh trật tự, không để bị động bất ngờ.
Đẩy mạnh thực hiện chiến lược công tác cán bộ, đặc biệt ưu tiên cho lực lượng trực tiếp chiến đấu, hướng về cơ sở, nhất là lực lượng công an xã. Các đại biểu về dự đại hội hãy phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung trí tuệ, sáng suốt lựa chọn những đồng chí có đủ tài đức để bầu vào ban chấp hành mới. Theo chương trình, Đại hội Đảng bộ Công an tỉnh Bình Phước sẽ diễn ra trong 2 ngày.
Và 17 tháng 7. Sáng nay, Đảng bộ Bộ phận Truyền hình Công an Nhân dân đã tổ chức đại hội lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2020-2025. Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân dự và phát biểu chỉ đạo. Thời gian.